Doanh nghiệp mới. Sáng ngày 9 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy nước mặt sông Đuống với tổng mức đầu tư 5.000 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, nhà máy nước này sẽ bảo đảm cung cấp nguồn nước sạch cho khoảng 3 triệu hộ dân tại 8 quận, huyện của Hà Nội.
Dự án nhà máy nước mặt sông Đuống được quy hoạch trên diện tích 62 ha thuộc hai địa bàn xã Phù Đồng và xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Dự án có hệ thống đường ống truyền dẫn nước sạch dài 76 km với hai đoạn đi qua lòng sông Hồng, sông Đuống.
Theo kế hoạch, khi hoàn thành, dự án sẽ bảo đảm cung cấp nước sạch cho 168 xã, phường thuộc 8 quận, huyện ở khu vực phía Đông Bắc và phía Nam thành phố Hà Nội.
Các khu đô thị, khu công nghiệp trên đường 179 và một số tỉnh phụ cận như Bắc Ninh, Hưng Yên.
Tại lễ khởi công, chủ đầu tư công trình là công ty cổ phần nước mặt sông Đuống cam kết sẽ bảo đảm tiến độ để sau 22 tháng.
đưa nhà máy đi vào hoạt động.
Được Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng cơ chế đặc thù, giao thầu trực tiếp nhằm đẩy nhanh tiến độ, góp phần giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông trong khu vực.
Sau gần 8 tháng thi công, công trình đã hoàn thành đúng kế hoạch đề ra, bảo đảm đồng bộ về mặt kỹ thuật.
Kiến trúc và cảnh quan trong đô thị.